Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 4 theo giờ địa phương, tại trụ sở Quốc hội Cuba.
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiến hành hội đàm với.
Chủ tịch Quốc hội Chính quyền Nhân dân và Hội đồng Nhà nước Cuba Esteban Lazo Hernández.
Trong bầu không khí đồng chí anh em và tin cậy lẫn nhau, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo Hernández đã chia sẻ về tình hình mỗi nước gần đây.
Trao đổi về phương hướng và các biện pháp nhằm tiếp tục tăng cường mối quan hệ đoàn kết anh em.
Hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước, Nghị viện và nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba.
Cũng như về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi tổng thể chương trình nghị sự song phương và thống nhất các biện pháp.
Tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và hai quốc hội nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội hai nước nhất trí thời gian tới tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, duy trì thường xuyên các cơ chế hợp tác gồm hội thảo lý luận giữa hai đảng.
Ủy ban liên chính phủ, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao, đối thoại chính sách giữa hai bộ quốc phòng.
Và triển khai hiệu quả cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa hai quốc hội đã được thiết lập nhân dịp này.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục ủng hộ các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực phù hợp với nhu cầu, điều kiện và năng lực của mỗi nước.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng và nhất trí phối hợp chặt chẽ liên quan các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngài thành lập Ủy ban Cuba đoàn kết với miền Nam Việt Nam tháng 9 năm 1963.
Năm lãnh tụ Fidel Castro lần đầu thăm Việt Nam và tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam tháng 9 năm một nghìn chín.
Tại thành phố Santiago de Cuba và tại tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình.
Qua đó tiếp tục vun đắp, phát triển hơn nữa mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt, mẫu.
Thủy chung giữa hai nước, di sản quý báu do Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội hai nước cũng đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo đã ký và trao thỏa thuận về thành lập cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa hai quốc hội.
Chứng kiến lễ trao các văn kiện hợp tác gồm bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực xây dựng giữa hai bộ xây dựng.
Chương trình hợp tác giai đoạn 2024-2025 giữa hai bộ tư pháp, kế hoạch hợp tác giai đoạn 2023-2027 giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
và Bộ Khoa học, Công nghệ và Môi trường Cuba, thỏa thuận hợp tác giữa Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Cuba giai đoạn 2023-2028, thỏa thuận hợp tác trao đổi thông tin giữa Thông tấn xã Việt Nam.
Và thông tấn xã Prensa Latina của Cuba.
Cũng trong dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến lãnh tụ cách mạng Cuba, Đại tướng Raúl Castro Ruz.
Và Bí thư thứ nhất, Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel và Thủ tướng Cuba Manuel Marrero Cruz.